Nam vừa có quyết định kiểm tra, giám sát công tác thu phí thêm 2 trạm. Như vậy là tính đến thời điểm này đã có 18 trạm thu phí BOT. Tổng cục Đường bộ kiểm tra và giám sát việc thu phí. Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có quyết định kiểm tra, giám sát công tác thu phí đối với hai trạm do các nhà đầu tư BOT quản lý và khai thác, bao gồm trạm thu phí Bắc Hải Vân do công ty cổ phần Phước Tượng Phú Gia BOT khai thác.
Và trạm thu phí km 1841+912 quốc lộ 1A Đồng Nai do công ty cổ phần Đồng Thuận khai thác.
Việc kiểm tra giám sát nhằm đánh giá doanh thu thực tế, hệ thống thiết bị, công nghệ thu phí đang áp dụng.
Qua đó, kiến nghị các cơ quan quản lý liên quan có biện pháp khắc phục những tồn tại.
Khuyết điểm và xử lý vi phạm nếu có, góp phần nâng cao tính minh bạch trong công tác thu phí đường bộ.
Hiện có 18 trạm thu phí BOT trong tổng số khoảng 60 trạm trên cả nước đang được giám sát.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai đối với các trạm còn lại.
Tại dự thảo nghị định về tổ chức và hoạt động của thanh tra ngành lao động thương binh và xã hội.
Bộ này đã đề xuất cho đoàn thanh tra hoặc thanh tra viên có quyền vào cơ sở sản xuất.
Kinh doanh dịch vụ bất kể ngày hay đêm mà không cần phải báo trước.
Dự thảo nghị định nêu rõ.
Việc thanh tra có thể được thực hiện không báo trước nếu có căn cứ cho rằng.
Việc báo trước sẽ ảnh hưởng đến kết quả thanh tra hoặc phải can thiệp ngay.
Để bảo vệ quyền của người lao động hoặc bảo đảm an toàn, vệ sinh lao động tại nơi làm việc.
Theo dự thảo, căn cứ báo cáo kết quả thanh tra, nội dung giải trình của đối tượng thanh tra nếu có.
Chậm nhất 15 ngày kể từ ngày nhận được báo cáo kết quả thanh tra.
Người ra quyết định thanh tra phải ban hành kết luận thanh tra.
Trường hợp nội dung kết luận thanh tra phải chờ kết luận về chuyên môn của cơ quan.
Tổ chức có thẩm quyền, người ra quyết định thanh tra.
Quyết định kéo dài thời hạn ban hành kết luận thanh tra trên cơ sở nhất trí.
Của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước cung cấp.
Trong phần tin tiếp theo, Ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam 15 tháng 3.
Lào Cai, bãi rác Xuân Đầu ô nhiễm làm người dân khốn khổ.
Hôm nay là ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam, 15 tháng 3.
Chủ đề năm nay có tên gọi Doanh nghiệp vì người tiêu dùng.
Cùng với nhiều sự kiện tuyên truyền phổ biến về quyền người tiêu dùng.
Đã được Bộ Công Thương tổ chức tại 63 tỉnh thành.
Ngày quyền người tiêu dùng Việt Nam được tổ chức hàng năm.
Nhằm khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Với sự phát triển ổn định bền vững của xã hội và đất nước.
Tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật và các chính sách bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Tạo cơ sở để huy động tập trung sự quan tâm, hưởng ứng, quan tâm của toàn xã hội.
Đối với công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Góp phần xây dựng một môi trường tiêu dùng lành mạnh cho cả người tiêu dùng.
Và các tổ chức cá nhân kinh doanh.
theo thống kê của cục quản lý cạnh tranh bộ công thương năm hai nghìn mười sáu
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Hiện nay tp Hcm đã có tổng đài hỗ trợ, giải đáp thắc mắc của người tiêu dùng.
Và trang tin điện tử phục vụ người tiêu dùng.
Mặc dù luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng của Việt Nam đã được triển khai thực hiện nhiều năm nay.
Nhưng người tiêu dùng thì vẫn luôn phải đối mặt với những nguy cơ bị xâm phạm.
Tại sao lại có tình trạng này khi mà đã có những hành lang pháp lý?
Và đã có những tổ chức thực hiện bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Phóng sự dưới đây sẽ lý giải một phần thực tế trên.
Hàng nghìn vụ vi phạm về hàng hóa đã được lực lượng chức năng của tỉnh Bắc Giang.
Phát hiện và xử lý.
Mỗi năm. Trong số đó có những vụ vi phạm liên quan đến hàng giả, hàng lậu, hàng kém chất lượng.
Nếu những vụ việc, sản phẩm này không bị phát hiện, xử lý và tiêu hủy.
Thì quyền lợi người tiêu dùng bị xâm phạm là điều chắc chắn.
Mặc dù số lượng các vụ vi phạm được phát hiện hàng năm đã tăng lên.
Lực lượng chức năng cũng đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm.
Nhưng trên thực tế vẫn chưa thể kiểm soát triệt để được thị trường.
Có nhiều các loại sản phẩm.
Mà các đối tượng làm giả rất là tinh vi, rất khó phát hiện.
Và hơn nữa lại bán trà trộn vào các loại hàng thật.
Cho nên là thường là các đối tượng.
Sử dụng cái thủ đoạn là.
Phân nhỏ với số lượng ít.
Bán trà trộn vào những cái sản phẩm chính hãng.
Hàng hóa không tem nhãn, thiếu thông tin về sản phẩm.
Hàng hóa vi phạm quyền sở hữu.
Trí tuệ, đo lường, chất lượng.
Có những dịch vụ chưa thật sự đảm bảo chất lượng.
Vẫn tồn tại trên thị trường.
Rất nhiều vụ ngộ độc thực phẩm gây ảnh hưởng đến tính mạng người tiêu dùng.
Nhiều dịch vụ gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Đã được báo chí phanh phui, phản ánh.
Khi thực tế này tồn tại cũng có nghĩa là quyền của người tiêu dùng đang bị xâm hại.
Thế nhưng, người tiêu dùng thường chọn cách im lặng.
Bỏ qua khi quyền lợi bị xâm phạm.
Một mớ rau hay một cái gì đấy.
Mà tự nhiên mình lại phải đi hỏi han đến cái cơ quan chức trách chỗ nọ chỗ kia.
Thì nó cũng hơi bị ngại.
Cho nên là thôi tự mình là mình phải để xem xét để mình lựa chọn.
Ngại phản ánh, ngại khiếu nại là tâm lý chung của rất nhiều người tiêu dùng.
Khi quyền lợi bị xâm phạm.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp lại chưa thật sự chú trọng đến việc bảo vệ thương hiệu của mình.
Các cái doanh nghiệp cũng không cái ý thức bảo vệ.
các doanh nghiệp cũng không có ý thức bảo vệ
Công việc của mình thì vẫn rất là còn hạn chế.
Cũng chưa có cái doanh nghiệp nào mà phối hợp với cơ quan quản lý nhà nước.
Để cùng nhau coi như vậy là khi có dấu hiệu thì kịp thời thông tin.
Để cho coi như cơ quan quản lý có kiểm tra bảo vệ cái thương hiệu cho sản phẩm của mình.
Sẽ cần rất nhiều thời gian, nhiều lực lượng để quyền lợi người tiêu dùng được đảm bảo đầy đủ.
Tuy nhiên, nếu người tiêu dùng cẩn trọng trong sử dụng hàng hóa.
Dịch vụ, mạnh dạn thông tin sai phạm, đòi hỏi thực thi quyền lợi.
Doanh nghiệp có trách nhiệm hơn đối với sản phẩm, dịch vụ hàng hóa của mình.
Thì sẽ rút ngắn được thời gian ấy.
Việt Nam và Liên bang Nga còn rất nhiều triển vọng trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chúng ta cần phải phấn đấu và tăng cường phát triển hơn nữa mối quan hệ này.
Để xứng đáng với tiềm năng của hai bên.
Đó là khẳng định của ông Yuri Trutnev, Phó Thủ tướng Liên bang Nga.
Đại diện toàn quyền của Tổng thống Liên bang Nga.
Tại vùng liên bang Viễn Đông.
Trong buổi gặp gỡ các doanh nghiệp Việt Nam Liên bang Nga vừa diễn ra tại Hà Nội.
Cũng tại buổi gặp gỡ, Phó Thủ tướng Liên bang Nga.
Đại diện toàn quyền của Tổng thống Liên bang Nga.
Tại vùng Liên bang Viễn Đông cho rằng.
Quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam với thị trường Nga nói chung.
Và vùng Viễn Đông nói riêng còn nhiều hạn chế.
Chưa tương xứng với tiềm năng của các bên.
Là do trở ngại tiếp cận thông tin chưa đầy đủ về nhau.
Để khắc phục, hai bên cần chủ động đưa ra.
Các sáng kiến hợp tác mới, chủ động tham gia vào cơ chế song phương và đa phương.
Để gắn kết và lan tỏa sức mạnh của khu vực đến cộng đồng doanh nghiệp.
Có thể nói Việt Nam và Liên bang Nga có một mối quan hệ hợp tác.
Chiến lược toàn diện và truyền thống lâu đời.
Tuy nhiên vẫn còn rất khiêm tốn trong hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư.
Vì vậy mà triển vọng hợp tác trong lĩnh vực này còn rất lớn.
Đối với các doanh nghiệp và các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Chính phủ Liên bang Nga đã có những cơ chế sẵn sàng cho ưu đãi thuế.
Chúng tôi cũng cải thiện minh bạch hóa và đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Để phục vụ cho các dự án đã, đang và sẽ được thực thi.
Đồng thời hỗ trợ cơ sở hạ tầng cho các dự án nhằm giúp các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Có thể giảm được chi phí, giúp các dự án hoạt động hiệu quả hơn.
Trong thời gian qua, hợp tác kinh tế Việt Nga ngày càng được tăng cường với bốn lĩnh vực trụ cột.
Gồm thương mại, đầu tư, dầu khí và năng lượng điện.
Kim ngạch thương mại hai chiều có xu hướng tăng.
Và hình thức hợp tác, đầu tư cũng ngày càng đa dạng.
Đặc biệt, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang Nga nhằm tìm kiếm và mở rộng thị trường.
Trong khi đó, các doanh nghiệp Nga cũng đã đầu tư 114 dự án vào Việt Nam.
Với tổng vốn đăng ký 2,08 tỷ đô la Mỹ.
Trong cái hợp tác về thương mại thì hiện nay là Việt Nam đang là cái đối tác lớn nhất của Liên bang Nga.
Tại khu vực ASEAN.
Hơn thế nữa là trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hợp tác giữa Việt Nam và Nga.
Thì hiện nay là làm đối tác chiến lược duy nhất về đầu tư.
Giữa Việt Nam và Nga đã có những phát triển tốt đẹp.
Tổng số vi vốn đầu tư của các doanh nghiệp Việt Nam vào Nga.
Hiện nay là trên 3 tỷ đô la Mỹ.
Đây là một cái hướng hết sức tích cực.
Hơn thế nữa là hiện nay là chính phủ của Liên bang Nga.
Đang có một cái chính sách là hướng Đông.
Hay nói khác là phát triển cái vùng Viễn Đông.
Là cái khu vực.
Nằm trong cái khu vực của bờ biển châu Á Thái Bình Dương.
Cũng rất gần với Việt Nam.
Thì đây cũng là một cơ hội hết sức tốt.
Cùng với bốn lĩnh vực trụ cột.
Các đại biểu cũng hy vọng.
Trong thời gian tới, các nhà đầu tư của Việt Nam.
Và Liên bang Nga có thể tìm thấy.
Nhiều cơ hội hợp tác phù hợp với tiềm năng.
Và mối quan hệ của mình.
Trong các lĩnh vực khác như giao thông vận tải.
Nông nghiệp và du lịch.
Triển lãm quốc tế Việt Build.
lần thứ nhất năm hai nghìn mười bảy
Về xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản.
Và trang trí nội ngoại thất.
Đã khai mạc vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Với hơn 1.700 gian hàng.
Của gần 450 doanh nghiệp trong nước.
Và nước ngoài.
Với chủ đề Xây dựng, vật liệu xây dựng.
Bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Triển lãm quốc tế xây dựng Việt Build.
Có quy mô hoành tráng.
Hội tụ đầy đủ các dịch vụ.
Sản phẩm mới và công nghệ tiên tiến.
Của ngành xây dựng bất động sản.
Tại đây, sản phẩm ống nhựa hoa sen.
Được sản xuất theo công nghệ tiên tiến.
Của châu Âu.
Cũng ra mắt với quy trình quản lý chất lượng nghiêm ngặt.
Nhiều năm qua, triển lãm đã đem lại.
Những hiệu quả rất lớn về kinh tế.
Chuyển giao công nghệ, xúc tiến thương mại.
Và hợp tác đầu tư xây dựng.
Cho các doanh nghiệp.
Là điểm hẹn của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Cho khách tham quan, đối tác, các nhà thầu xây dựng.
Các kỹ sư, kiến trúc sư.
Triển lãm sẽ diễn ra từ hôm nay.
Đến hết ngày 19 tháng 3.
Tại đây sẽ có nhiều buổi hội thảo chuyên ngành.
Và hội nghị giao thương về chuyển giao công nghệ.
Giới thiệu sản phẩm mới.
và hợp tác liên doanh liên kết.
Hôm qua tại Hà Nội, Hiệp hội Năng lượng Việt Nam.
Và Hiệp hội Phát triển ngành công nghiệp ESS Hàn Quốc.
Đã phối hợp với một số doanh nghiệp năng lượng.
Tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề.
Công nghệ mới về nguồn lưới điện.
Năng lượng tái tạo và hệ thống lưu trữ năng lượng.
Trong bối cảnh Việt Nam.
Đang đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Các quy hoạch chiến lược về phát triển bền vững.
Bảo vệ môi trường quốc gia.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Việc tổ chức hội thảo chia sẻ công nghệ mới.
Về nguồn lưới điện, năng lượng tái tạo.
Và hệ thống lưu trữ năng lượng.
Sẽ giúp cho có thêm các ý kiến tham luận.
Cho công tác nghiên cứu ứng dụng các công nghệ.
Phát triển ngành năng lượng Việt Nam.
Với mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Hàn Quốc và Việt Nam.
Cũng như những kinh nghiệm nghiên cứu ứng dụng.
Trong lĩnh vực năng lượng tái tạo, lưới điện thông minh.
Xe điện và hệ thống lưu trữ năng lượng.
Cũng như các mô hình kinh doanh khác nhau.
Của Hàn Quốc, các doanh nghiệp Việt Nam.
Sẽ hiểu thêm về ứng dụng công nghệ mới.
Vào ngành năng lượng Việt Nam.
Điều này không chỉ góp phần phát triển kinh tế, bảo vệ môi trường.
Mà còn tạo ra việc làm, phát triển.
Và xuất khẩu công nghiệp năng lượng mới của Việt Nam.
Hàng chục năm nay, những người dân ở thôn Xuân Đâu.
Xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Khốn khổ vì mùi hôi và nguồn nước ô nhiễm nặng.
Do bãi rác thải.
Sinh hoạt gần đó gây ra.
Theo người dân ở đây thì họ đã nhiều lần kiến nghị.
Lên các cơ quan chức năng nhưng không giải quyết được.
Nhiều hộ gia đình không chịu được.
Đã phải chuyển nhà đến nơi khác để sinh sống.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại tỉnh Lào Cai.
3 năm trước, xưởng gỗ của gia đình.
Ông Trần Văn Quang là xưởng gỗ có tiếng.
Ở xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên hiện nay xưởng gỗ đã phải dừng hoạt động.
Do sự ô nhiễm từ bãi rác thải Xuân Đâu.
Mỗi ngày hàng chục mét khối rác thải.
Được thu gom từ thị trấn Lu.
Và các xã lân cận của huyện Bảo Thắng.
Đều đổ rồn về đây.
Điều đáng nói là bãi rác này không qua bất kỳ.
Một khâu xử lý nào và tồn đọng từ hàng chục năm nay.
Gây ô nhiễm nặng nề cho môi trường xung quanh.
Thế xong mỗi một đợt mưa.
Thì như vậy là nước nó.
Rác là nó tràn hết.
Về xuống khu dưới này.
Thế cụ thể nó.
Nhất là những cái ngày mà như vậy là.
Nắng như thế này.
Mà đốt như này là.
Cái mùi nó rất là khó chịu.
Nói chung là như nhà tôi là 7 8.
Khổ là giờ còn mỗi mình trụ lại.
Thế còn lại đa số là đã.
Đi rồi chứ không có ai.
Dám ở đây.
Nhất là vào những cái đêm mà như vậy là gió nồm.
Thì thôi rồi, nó ngửi cái mùi nó thì khó chịu lắm.
Cháu nội của tôi bây giờ là.
Hai cháu là toàn mắc cái đường hô hấp.
Thế cứ lúc đốt rác nhiều là tôi lại cho cháu.
Đi sơ tán, đi sang bà ngoại để sơ tán.
Cháu cứ đi xong là.
Cháu về thì 2 tháng nay.
Cháu lại hiện tượng lại ốm, cứ về nhà cháu lại ốm.
Ước tính bãi rác thải này tồn đọng khoảng 50.000 mét khối rác.
Và 16 mét khối đất nhiễm rác.
Thực tế thì bãi rác chưa có hệ thống.
Chống thấm đáy, hệ thống thu gom nước mặt.
Nước rỉ nên hiện tượng ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng nước mặt.
Nước ngầm, môi trường đất, không khí.
Và sức khỏe của người dân trong vùng.
Không chỉ vậy, bãi rác còn gây ảnh hưởng lớn.
Về kinh tế cho người dân khi không thể nuôi trồng được gì.
Bây giờ cái bãi rác này bây giờ phải xử lý như thế nào?
Để cho dân chúng tôi ở đây.
Đỡ ô nhiễm môi trường là thứ nhất này.
Về cái không khí này.
Ảnh hưởng đến con người và chăn nuôi.
Là quan trọng nhất.
Chúng tôi ở đây bây giờ mà là người dân.
Mà chúng tôi mà không chăn nuôi, không trồng trọt.
Thì chúng tôi không kiếm gì mà sống được.
Cho nên chúng tôi bây giờ.
Ảnh hưởng đến môi trường lớn.
Chúng tôi cũng đề nghị với các cấp có thẩm quyền.
Xử lý thế nào để cho chúng tôi.
Đỡ ô nhiễm.
Và cái môi trường.
Theo người dân địa phương, đã có những đoàn cán bộ.
Xuống kiểm tra khu vực này.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, phương pháp xử lý ở đây.
Vẫn chỉ là đốt, hàng ngày người dân vẫn phải.
Sống chung với tình trạng ô nhiễm.
Mà chưa biết đến bao giờ mới thoát khỏi.
Xin được tiếp tục chương trình với phần tin.
Nhằm hỗ trợ cho học sinh.
Và trường phổ thông ở xã thôn.
Đặc biệt khó khăn học kỳ 2.

2016-2017.
Tỉnh Quảng Ngãi đã cấp gần 835.000 kg gạo.
Của chính phủ cho ngành giáo dục.
Cấp cho học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông.
Theo đó, 7 huyện miền núi.
Có xã miền núi được cấp gạo là.
Bình Sơn, Sơn Hà, Sơn Tây, Nghĩa Hành.
Minh Long, Ba Tơ, Tây Trà.
Với tổng số gạo hơn 663 kg.
Tỉnh Quảng Ngãi cấp trực tiếp.
Cho Sở Giáo dục và Đào tạo.

học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông
Học sinh thuộc diện quản lý trên địa bàn tỉnh.
Số gạo này lấy từ nguồn.
Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng.
Đảm bảo chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ngãi phối hợp.
Tiếp nhận và chuyển cho các huyện.
Các trường trung học phổ thông có học sinh.
Thuộc diện được hưởng theo quy định.
Ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ gạo.
Cho học sinh miền núi đảm bảo đúng đối tượng.
Định mức và hoàn thành trước ngày 20 tháng 3.
Nhằm thể hiện mối quan hệ thắm thiết.
Giữa Việt Nam Nhật Bản.
Và thúc đẩy hợp tác đầu tư, phát triển kinh tế.
Vừa qua, triển lãm hoa anh đào Nhật Bản.
Lần đầu tiên được tổ chức.
Tại thành phố Hải Phòng.
Đã có hơn 10.000 cành hoa.
Và 1.100 cây anh đào được nhập từ Nhật Bản.
Về Hải Phòng để phục vụ cho triển lãm.
Triển lãm hoa anh đào.
Được tổ chức tại khu vực quảng trường.
Nhà hát thành phố Hải Phòng.
Ngoài 24 chậu hoa anh đào lớn.
Và bố trí các cây hoa anh đào đẹp để triển lãm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đô thị Hải Phòng.
Cắm sen kẽ với các loại hoa đặc trưng của Việt Nam.
Bảo đảm nét hài hòa.
Nhưng vẫn làm nổi bật hoa anh đào.
Với sự háo hức lần đầu tiên được chiêm ngưỡng hoa anh đào.
Người dân thành phố Hải Phòng.
Đến triển lãm ngắm hoa, chụp ảnh kỷ niệm rất đông.
Triển lãm hoa anh đào.
Nằm trong hoạt động của Hải Phòng.
Nhằm thể hiện mối quan hệ thắm thiết giữa Việt Nam Nhật Bản.
Và thúc đẩy hợp tác đầu tư phát triển kinh tế. Trong phần tin thế giới, Thủ tướng Anh nỗ lực tạo đồng thuận trước khi kích hoạt điều 50. Tòa án Công lý châu Âu ủng hộ lệnh cấm mặc trang phục tôn giáo tại nơi làm việc. Liên quan đến
tổng thống thổ nhĩ kỳ tayyip erdogan
Và tham vấn về cách tiếp cận của nước Anh trong các cuộc đàm phán sắp tới với EU. Phát biểu tại Quốc hội, bà May khẳng định một loạt.
Sẽ được thực hiện trước khi bà kích hoạt điều 50. Với việc dự luật Brexit được Quốc hội Anh thông qua, bà May tin tưởng chính phủ vẫn theo đúng lịch trình về kích hoạt.
đồng thời lên án thủ tướng đức
vì đã hành xử tương tự
Phát biểu tại một sự kiện tại Ankara.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Đã đưa ra tuyên bố trừng phạt.
Bất chấp thực tế.
Hà Lan chưa nói lời xin lỗi nào.
Căng thẳng ngoại giao giữa Thổ Nhĩ Kỳ.
Và Hà Lan không thể lắng dịu.
Bởi một lời xin lỗi.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Cũng đã ra lệnh tấn công Thổ Nhĩ Kỳ.
Giống như cách của cảnh sát Hà Lan đã làm.
Lực lượng này hôm 12 tháng 3.
Cũng đã dùng vòi rồng và chó nghiệp vụ.
Để giải tán người biểu tình Thổ Nhĩ Kỳ.
Bên ngoài lãnh sự quán ở Rotterdam.
Quan hệ giữa Ankara và một số nước EU.
Đang lún sâu vào vòng xoáy chỉ trích lẫn nhau.
Sau khi một số quốc gia như Đức và Hà Lan.
Không chấp nhận các bộ trưởng của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tới vận động chính trị.
Để kêu gọi người gốc Thổ Nhĩ Kỳ.
Ủng hộ Tổng thống Tayyip Erdogan.
Trong cuộc trưng cầu dân ý về sửa đổi hiến pháp.
Sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 4 tới.
Hiện Ankara cũng đã ngừng quan hệ.
Ngoại giao cấp cao với Amsterdam.
Đồng thời đe dọa đưa vụ việc ra trước.
Tòa án Nhân quyền châu Âu.
Luật sư của ứng cử viên tranh cử.
Ứng cử viên này đã chính thức bị truy tố.
Với nhiều tội danh.
Trong đó có tội lạm dụng công quỹ.
Và sử dụng sai mục đích tài sản công.
Thời gian vừa qua, truyền thông Pháp.
Liên tục đăng tải một loạt các vụ bê bối tài chính.
Như tạo việc làm giả cho vợ và hai con.
Trong nghị viện, không khai báo.
Một khoản vay lớn lên đến 50.000 euro.
Tuy nhiên, ông Fillon luôn bác bỏ mọi cáo buộc.
Nhằm vào ông và cho rằng.
Ông là nạn nhân của một cuộc ám sát chính trị.
Mặc dù vậy, những vụ việc như trên.
Đang khiến uy tín của ông Fillon sụt giảm mạnh.
Trong cuộc đua vào Điện Élysée.
Hồi đầu tháng này, ông Fillon cho biết.
Ông đã nhận được thông báo triệu tập đến tòa án.
Vào ngày 15 tháng 3 liên quan đến các cáo buộc trên.
Tòa án Công lý châu Âu vừa cho phép.
Các công ty ở châu Âu có thể cấm nhân viên.
Mặc các trang phục tôn giáo.
Hay là đeo các biểu tượng chính trị.
Bao gồm cả khăn trùm đầu của người Hồi giáo.
Đến nơi làm việc.
Và quyết định trên thì đã ngay lập tức nhận được các ý kiến trái chiều.
Phán quyết của Tòa án Công lý châu Âu nêu rõ.
Nếu một công ty có quy định nội bộ.
Cấm nhân viên mặc trang phục tôn giáo.
Và đeo các biểu tượng tôn giáo hay chính trị.
Thì điều đó không bị coi là phân biệt đối xử.
Quyết định trên đã nhận được cả ý kiến phản đối và ủng hộ.
Tổ chức Ân xá Quốc tế cùng ngày cho rằng.
Phán quyết của tòa đã gây thất vọng.
Và sẽ chỉ cổ suý cho hành động phân biệt đối xử.
Trong khi đó, một số đảng cực hữu.
Lại hoan nghênh quyết định trên.
Coi đây là chiến thắng của những giá trị châu Âu.
Việc mặc trang phục tôn giáo đã trở thành vấn đề nóng.
Trong bối cảnh chủ nghĩa dân tộc đang gia tăng.
Một số quốc gia như Áo đang xem xét.
Cấm hoàn toàn việc sử dụng mạng che mặt.
Ở nơi công cộng, trong khi giới chức địa phương Pháp.
Hồi năm ngoái đã cấm phụ nữ mặc đồ bơi.
Trùm kín người của người Hồi giáo.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos.
Vừa lên tiếng thừa nhận có nguồn tiền.
Tài trợ bất hợp pháp trong chiến dịch.
Tranh cử tổng thống năm 2010 của ông.
Đồng thời xin lỗi người dân Colombia.
Về sự việc đáng xấu hổ trên.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos.
Cho biết ông không hay biết.
Về nguồn tài trợ bất hợp pháp trong chiến dịch.
tranh cử tổng thống năm hai nghìn mười
Vào thời điểm diễn ra chiến dịch tranh cử.
Bản thân ông cũng không cho phép và cho rằng.
Hành động trên là vi phạm các quy tắc đạo đức.
Chính ông cũng yêu cầu kiểm soát.
Các nguồn tiền trong chiến dịch tranh cử tổng thống của mình.
Thừa nhận của Tổng thống Santos.
Được đưa ra vào thời điểm một tòa án bầu cử.
Của Colombia đang tiến hành điều tra.
Các nguồn tiền tài trợ cho chiến dịch tranh cử.
Của ông Santos và ứng cử viên phe đối lập.
Theo điều tra sơ bộ, tập đoàn xây dựng.
Brazil Odebrecht đã chi 400.000 đô la Mỹ.
Cho một công ty Colombia.
Để in 2 triệu áp phích quảng cáo.
Cho ông Santos vào năm 2010.
Tuy nhiên, số tiền trên không được đăng ký.
Trong hồ sơ kế toán của hoạt động tranh cử.
Bộ Ngoại giao Chile vừa khẳng định.
Sẽ nỗ lực thúc đẩy hội nhập châu Á Thái Bình Dương.
Tự do thương mại và chống bảo hộ.
Tại hội nghị các nước tham gia.
Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
TPP đang diễn ra tại thành phố.
Vina de Mar của nước này.
Phát biểu tại hội nghị TPP.
Ngoại trưởng Chile Gerardo Munoz nhấn mạnh.
Hội nghị các quốc gia tham gia TPP.
Lần này diễn ra trong thời điểm nhạy cảm.
Đối với kinh tế toàn cầu.
Khi mà chủ nghĩa bảo hộ đang có xu hướng lên ngôi.
Do đó, các nước tham gia TPP sẽ phải xác định.
Liệu có cần tiếp tục theo đuổi.
Hội nhập kinh tế thương mại trong tương lai hay không.
Ông Munoz khẳng định Chile sẽ tiếp tục.
Theo đuổi tự do thương mại và sẵn sàng.
Hỗ trợ các cuộc đối thoại tái đàm phán.
Các điều khoản của TPP.
TPP đang rơi vào tình trạng khó khăn.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố rút khỏi.
Thỏa thuận thương mại mang tính bước ngoặt này.
Một số thành viên TPP bao gồm Australia.
Đang tìm kiếm một thỏa thuận thương mại không có Mỹ.
Được gọi là TPP 11.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình thời sự.
Của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.